Theo đánh giá, nguồn cung lao động thời vụ hiện chưa đáp ứng đủ nhu cầu của các doanh nghiệp trong thời điểm cuối năm.
Do đó, nếu doanh nghiệp đưa ra mức đãi ngộ hấp dẫn sẽ có lợi thế cạnh tranh hơn khi tìm kiếm nhân sự.
Đồng thời, người lao động cũng có nhiều cơ hội lợi thế hơn khi đăng ký tuyển dụng.
Tuy nhiên, hãng chỉ còn vé ở những chuyến bay vào sáng sớm hoặc đêm khuya.
Ngành đường sắt sẽ chạy thêm hơn 10 mắc tàu trên các tuyến dịp nghỉ Tết dương lịch sắp tới nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao của người dân.
Bên cạnh đó, ngành đường sắt cũng sẽ lập thêm các đoàn tàu khác nhau khi nhu cầu của hành khách tăng cao.
Để tránh tình trạng mua phải vé giả, không có giá trị đi tàu, khách hàng không nên mua vé qua các đối tượng trung gian.
cò mồi, chợ đen, mạo danh nhân viên đường sắt.
Vé và đi tàu cần mang theo giấy tờ tùy thân được pháp luật công nhận, bản chính và có thông tin trùng khớp với thẻ lên tàu hỏa.
Thưa quý vị, Tết là thời điểm kinh doanh sôi động nhất trong năm và cũng là cơ hội để các doanh nghiệp tăng doanh thu, nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Vì vậy các doanh nghiệp đang tất bật chuẩn bị nguồn hàng cho cao điểm mùa cuối năm, ghi nhận tại thị trường thành phố Hà Nội.
Với 5 nhà máy cung cấp nguồn hàng thực phẩm khô.
Trong đó có nhiều mặt hàng thiết yếu.
Hiện đơn vị này đang tăng tốc với công suất gấp đôi những ngày thường để kịp phục vụ nhu cầu tiêu dùng của nhân dân trong dịp Tết.
Phục vụ cho Tết cổ truyền của dân tộc thì thông thường như mọi năm cái sức tiêu thụ rất lớn.
Thế nhưng càng về cuối năm thì cái mức độ tiêu thụ và nhu cầu người dân nó càng cao.
Thế cho nên là chúng tôi phải chuẩn bị trước đây từ cả nửa tháng đến một tháng.
Với những cái sản phẩm ví dụ như là sản phẩm bún khô.
Thì phải chuẩn bị cách đây cả một tháng rồi.
Xong rồi đưa ra để kịp thời còn đưa đi các tỉnh.
Hiện nay, nhiều nguyên liệu đầu vào đã tăng giá, có loại tăng đến 50.
Tuy nhiên, doanh nghiệp cam kết giữ nguyên giá như Tết năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời chấp nhận cắt giảm phần lợi nhuận để kích cầu tiêu dùng.
Sự liên kết của chúng tôi đối với bà con nông dân và chúng tôi đang đảm bảo cái lượng nguồn hàng dự trữ.
Chúng tôi thực hiện cái chương trình bình ổn giá đối với Sở Công Thương của thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Thì.
Hiện nay thì chúng tôi đang có những cái nguồn dự trữ và đồng thời là có cái mối liên kết đồng hành cùng với bà con nông dân.
Và để đảm bảo được cái giá trong cái dịp Tết Nguyên Đán.
Nhằm cho cái phục vụ Tết một cách tốt nhất thì đơn vị đã dự trữ những nhóm mặt hàng này.
Tồn kho tăng 30% so với Tết năm ngoái.
Hiện tại giá vẫn bình ổn, thực hiện rất nhiều chương trình khuyến mãi dành cho những khách hàng.
Giảm giá các mặt hàng, nhất là những nhóm hàng mà phục vụ.
Bà con Tết.
Từ những tín hiệu tích cực của thị trường, các doanh nghiệp bán lẻ đã có những tính toán.
Để có kế hoạch kinh doanh phù hợp đón mùa mua sắm cuối năm.
Cái dịp Tết Dương lịch cũng như cái Tết Nguyên đán tới đây.
Nó sẽ là một cái thời gian mà người tiêu dùng có thể đẩy mạnh tiêu dùng.
Mà không phải lo cái sự tăng giá nó quá cao cũng như là cái mặt hàng nó khan hiếm.
Để đảm bảo chất lượng cũng như giá cả.
Mới đây, Sở Công Thương Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo các đơn vị phối hợp cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Phải có kế hoạch khai thác nguồn hàng hợp lý, tổ chức các điểm bán hàng đảm bảo đầy đủ hàng hóa.
Giá cả ổn định, triển khai các chương trình khuyến mại để kích cầu tiêu dùng.
Đảm bảo cho người dân yên tâm đón Tết.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.